Quý vị đang theo dõi bản tin nhanh được phát sóng vào lúc 19 giờ 50 hàng ngày trên kênh ANTV. Thưa quý vị, mới đây, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công chuyên án ma túy lớn nhất từ trước.
Đến nay, bắt giữ 5 đối tượng người Lào có hành vi buôn bán vận chuyển ma túy. 5 đối tượng người Lào bị bắt giữ tại bản A Sinh, huyện Sa Mùi, tỉnh Salavan, cách cửa khẩu quốc tế La Lay khoảng 3 km khi đang vận chuyển 50.600 viên ma túy tổng hợp.
Ngoài số ma túy trên, lực lượng chức năng còn thu giữ 1 kg ma túy đá, một khẩu súng K59 với 8 viên đạn và hai xe ô tô.
Được biết đây là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm trong đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia, địa bàn hoạt động từ Thái Lan sang Lào rồi vận chuyển vào Việt Nam.
Hiện các đối tượng và tăng vật được bàn giao cho ty an ninh tỉnh Salavan của Lào tiếp tục truy xét.
Vào hồi 7 giờ 30 phút hôm qua 19 tháng 3, tại km 90 + 100 quốc lộ 6 thuộc địa phận khu 8 thị trấn Cao Phong.
Công an huyện Cao Phong đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hòa Bình.
Bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 1 kg ma túy đá, 1.400 viên hồng phiến.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Nam Đức, sinh năm 1980, trú tại tiểu khu 4 thị trấn Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng khai nhận 1 kg ma túy đá và 7 túi ni lông nhỏ chứa tổng cộng 1.400 viên hồng phiến.
Đức được một người đàn ông tên Tuấn thuê đi mua từ Lào mang về Việt Nam để tiêu thụ.
Khi đi đến địa phận khu 8 thị trấn Cao Phong thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay 20 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Ngọc Anh, sinh năm
1988, trú tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 5 tháng 7 năm 2017, Trần Ngọc Anh nhận được điện thoại của một người bạn ở nước ngoài nhờ đến đường Lý Thường Kiệt, thành phố Vinh nhận thuốc lắc.
Do được trả công hậu hĩnh, Ngọc Anh mang theo gói hàng lên xe taxi đi giao cho khách.
Thì bị lực lượng công an tp Vinh kiểm tra phát hiện, bắt cùng tang vật là 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Ngọc Anh 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại Quảng Nam hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Nam Trà My cũng đã tiến hành xét xử đối với bị cáo Trần Thị Mái.
Sinh năm 1997 tại xã Trà Cang về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào chiều 16 tháng 8 năm 2017, Trần Thị Mái bị mẹ mắng về tội trộm cắp mía của gia đình hàng xóm.
Nên giữa Mái và mẹ là bà Hồ Thị Thương đã nảy sinh cãi nhau.
Trong lúc cãi nhau, bà Thương dùng tay đánh Mái.
Tức giận vì bị mẹ đánh và có sẵn men rượu ở trong người, Mai đã rút con dao tự chế đâm bà Thương nhiều nhát.
Khiến bà bị thương tích 59.
Sau khi đâm mẹ bị thương, Mai đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Với hành vi này, bị cáo Trần Thị Mái đã bị tuyên phạt 20 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Rạng sáng nay 20 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Trà vừa bắt quả tang 13 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại xã Hương Hồ, thị xã Hương Trà.
Vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 20 tháng 3, nhóm đối tượng đang say sưa đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ số tiền hơn 50 triệu đồng.
Chiếc xe mô tô cùng một số tăng vật để tổ chức đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Trà đang tiếp tục tiến hành điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cảnh sát Pháp bắt thẩm vấn cựu Tổng thống Sarkozy liên quan cáo buộc chiến dịch tranh cử của ông vào năm.
2007, nhận 60 triệu đô la Mỹ từ cố lãnh đạo Libya Gaddafi.
Cựu tổng thống bị triệu tập đến một đồn cảnh sát ở Nanterre, nơi ông bị thẩm vấn vì những tố cáo liên quan.
Ông Sarkozy có thể bị giam đến 48 giờ và trình diện trước tòa án tối cao để nghe cáo trạng ngay lập tức nếu cảnh sát tìm ra tội.
Pháp mở một cuộc điều tra pháp lý vào năm 2013.
Đối với tố cáo ông nhận 59 triệu euro.
Từ Muammar Gaddafi, con trai của cựu độc tài Libya và doanh nhân Pháp Ziad Takieddine, xác nhận cáo buộc.
Tuy nhiên, ông Sarkozy nắm chức vụ Tổng thống Pháp từ năm 2007 đến năm 2012.
Luôn bác bỏ tiếp nhận bất kỳ nguồn tài trợ tài chính bất hợp pháp.
Và khẳng định mọi cáo buộc liên quan đến cựu độc tài Libya là vô lý. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chuỗi bản tin nhanh hôm nay, thứ ba ngày 20 tháng 3. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.